Để bảo đảm an toàn cho công tác dạy và học, đặc biệt là cho các em học sinh.
Vừa dạy học, vừa quan sát thời tiết đã trở thành thói quen của các thầy.
Các cô giáo vùng cao ở huyện Bắc Trà My nói riêng.
Và các huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam nói chung trong những ngày này.
Phương án sẵn sàng sơ tán lớp học khi có mưa lớn.
Đã được các thầy cô giáo ở vùng cao thực hiện thường xuyên trong những tuần học vừa qua.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Tranh thủ thời tiết tạnh giáo, chị Nguyễn Thị Siêng, thôn 3, xã Trà Ca.
Dẫn con mình cùng một số trẻ nhỏ trong làng xuống trường phổ thông dân tộc bán trú.
Tiểu học và trung học cơ sở Trà Ca, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam để học.
Có lẽ cho con ở lại bán trú tại trường là giải pháp an toàn nhất hiện nay.
Mà chị Siêng và những phụ huynh ở các trường học trên địa bàn xã Trà Ca thực hiện. Mưa lớn quá, vì không có đường đi dẫn con đi học. Thay.
Tạnh mưa rồi dẫn con, mang đi con đi học. Trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở xã Trà Ca, huyện Bắc Trà My.
Có hơn 400 học sinh, phần lớn là người dân tộc thiểu số.
Trong đó có hơn 200 học sinh bán trú.
Dù bão lũ đã đi qua, nhưng thầy và trò của trường vẫn còn nhiều khó khăn.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, huyện Bắc Trà My có 20 trên 39 trường học bị hư hỏng, thiệt hại.
Nhiều phòng học bị sập đổ, tốc mái, hàng trăm thiết bị dạy học bị vùi lấp.
Ngập nước chưa thể khắc phục được.
Nhà trường là tổ đối với tệ nạn rối thì giảng dạy bên cái điểm trường cấp trung học cơ sở.
Tuy nhiên mà khi có thời tiết mà bất thường xảy ra.
Thì nhà trường sẽ linh động di chuyển các em qua điểm trường tiểu học.
Để tổ chức giảng dạy cho nó đảm bảo an toàn.
Đến tính mạng của cán bộ giáo viên, nhân viên cũng như học sinh.
Thì cái vấn đề này nó cũng rất là khó khăn.
Hiện nay thì có cái điểm lẻ là ít lớp.
Thì trước mắt vẫn là cái lúc mưa bão thì vẫn là cho các em nghỉ.
Tuy nhiên về mai mốt thì.
Trường và huyện cũng sẽ có giải pháp căn cơ.
Nhiều giải pháp cùng đồng thời.
Cái giải pháp lâu nên đang thực hiện đó là giảm bớt cái điểm lẻ.
Để tập trung về cái trường chính.
Mô hình lớp học sơ tán là giải pháp an toàn nhất.
Mà các thầy cô giáo ở các huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam.
Đã và đang thực hiện trong thời gian qua cho các học sinh của mình.
Mong ước lớn nhất lúc này của thầy trò ở nơi đây.
Sẽ không phải sơ tán mỗi khi trời mưa bão.